Thành phố Cần Thơ đã khai mạc tuần lễ Thái Lan 2016 với sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo.
Thành phố Cần Thơ và Tổng lãnh sự quán Thái Lan tại Việt Nam.
Đây là một trong những hoạt động hợp tác chào mừng kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Thái Lan.
Tuần lễ Thái Lan được diễn ra từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 7 với hơn 126 gian hàng.
Gồm các sản phẩm máy móc nông nghiệp, phân bón, phụ tùng ô tô xe máy, đồ uống, đồ gia dụng.
Mỹ phẩm, sản phẩm chăm sóc sức khỏe, cùng các dịch vụ du lịch và giáo dục của 88 công ty, doanh nghiệp của Thái Lan.
Sự kiện này là cơ hội để các doanh nghiệp Thái Lan và doanh nghiệp Việt Nam mở rộng mạng lưới.
Và tiếp tục phát triển quan hệ đối tác chiến lược.
Đồng thời đây cũng là cơ hội cho nhiều người tiêu dùng Việt Nam, đặc biệt là người tiêu dùng ở đồng bằng sông Cửu Long.
Trải nghiệm những sản phẩm, dịch vụ chất lượng cũng như thưởng thức ẩm thực đặc sản của Thái Lan.
Hơn 10 năm nay, từ khi có quy hoạch dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Hàng ngàn hộ dân trong vùng quy hoạch sống trong hồi hộp, lo âu.
Bởi trong thời gian này, họ buộc phải giữ nguyên hiện trạng nhà cửa đất đai.
Những ngôi nhà xuống cấp chỉ được thay mái tôn, sửa chữa những hạng mục nhỏ chứ không được xây mới.
Các hộ dân ở nơi đây mong mỏi dự án sớm được triển khai để tạo điều kiện ổn định cuộc sống.
Có khoảng 4.
Hộ dân tổ chức bị ảnh hưởng, trong đó có tới hơn 3.900 căn nhà nằm trong vùng quy hoạch.
Tổng diện tích đất phải thu hồi của các hộ dân là hơn 3.000 hectare.
Trong đó đất trồng cây hàng năm và lâu năm chiếm 95.
Tổng kinh phí bồi thường, hỗ trợ dự kiến trên 13.000 tỷ đồng.
Người dân ở trong vùng dự án ủng hộ và kiến nghị các cơ quan liên quan nhanh chóng triển khai dự án.
Có sân bay quốc tế cho nó càng sớm thì càng tốt cho người dân ở đây.
Người dân ở đây đang mong muốn dữ lắm.
Đồng tình hết.
Đồng tình 100% luôn chứ không phải là 80, 90.
Người dân trong vùng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành rất ủng hộ việc triển khai dự án.
Nhưng đã phải chờ đợi hơn 10 năm nay.
Họ đặt câu hỏi với các ngành chức năng.
Đến bao giờ dự án được triển khai để di rời đi nơi khác ổn định cuộc sống?
Thực tế, dự án này kéo dài đã ảnh hưởng đến cuộc sống và sinh hoạt của người dân nơi đây.
Các hộ không thể tách thửa được, nhà xuống cấp cũng chỉ sửa chữa, không được xây mới.
Cây lâu năm cũng bị giới hạn trồng.
Thì đời sống bà con thì ở đây thì về cơ sở hạ tầng rất là khó khăn trong thời gian qua.
Thì cũng mong là chính quyền các cấp cũng tạo điều kiện hết sức.
Về phía chính quyền địa phương thì cũng rất sức là hỗ trợ cho dự án.
Để sớm ra mặt bằng triển khai dự án.
Tỉnh Đồng Nai đã xây dựng đề án cơ chế đặc thù theo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Nếu theo thủ tục bình thường, không có cơ chế đặc thù cho công tác giải phóng mặt bằng.
Thì việc triển khai dự án sẽ còn kéo dài.
Là một cái dự án quan trọng quốc gia. Quốc gia.
Với mục tiêu đạt cái tiêu chuẩn sân bay cấp 4S này, 4S.
Và hướng trở thành một cái trung tâm trung chuyển hàng hóa và hành khách đường hàng không quốc tế khu vực.
Và quy mô là tổng quy mô là 100 triệu hành khách.
Và giai đoạn 1 là 25 triệu hành khách.
Và cái mục tiêu là đến năm 2025 là chúng ta phải đưa vào khai thác sử dụng cái sân bay Long Thành.
Với ý nghĩa đặc biệt của cảng hàng không quốc tế Long Thành trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế cả nước.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các bộ ngành và tỉnh Đồng Nai.
Chậm nhất đến năm 2019, dự án sẽ được khởi công xây dựng.
Đây là thông tin mà các hộ dân nằm trong vùng quy hoạch mong đợi.
Bởi không chỉ được di rời đến nơi tái định cư có điều kiện sống tốt hơn.
Mà còn được chuyển đổi nghề nghiệp, tạo công ăn việc làm, ổn định cuộc sống.